Thưa quý vị, dịch bệnh đã cơ bản được kiểm soát, tất cả các cấp trường tại thủ đô Hà Nội đã mở cửa đón học sinh trở lại.
Các em học sinh cũng đã quen dần với những hoạt động hàng ngày đến trường.
Và cùng với đó thì tình trạng học sinh vi phạm giao thông cũng vì thế mà diễn ra phổ biến hơn.
Hình ảnh các em học sinh đầu trần không đội mũ bảo hiểm chở 3 chở 4 trên một xe.
Phóng xe với tốc độ cao cũng dần xuất hiện nhiều hơn trên các tuyến phố của thủ đô Hà Nội sau thời gian dài vắng bóng.
Và sau đây xin mời quý vị theo dõi ghi nhận của phóng viên Câu chuyện giao thông. Cổng trường Trung học cơ sở Trung học phổ thông Nguyễn Bỉnh Khiêm, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội. Giờ.
Đơn giản. Vậy các em học sinh này lấy ở đâu ra? Cái đấy thì thực ra là chỉ do phía gia đình thôi, chứ trẻ con thì không thể là tự do mà có tiền để mua được. Cái đấy thì hoàn toàn là do phụ huynh, và một số người thì vẫn cảm thấy cái việc đấy là chuyện bình thường. Cũng có một tí hơn các bạn bè chẳng hạn, về được đi xe máy thì cho nên sẽ tỏ vẻ ra nó sẽ hơi có một chút là gọi là thể hiện bản thân quá. Như thế thì nó sẽ gây sự mất an toàn cho giao thông, mà đến chính bản thân các bạn cũng sẽ có vấn đề đấy. Và những người phải đi giải quyết hậu quả thì chắc chắn là những người giao xe cho các cháu. Đúng là nó là tấm gương, phụ huynh là tấm gương thì cũng nên có một chút trách nhiệm với cả các cháu trong khi mỗi lần mình tham gia giao thông. Các chuyên gia giao thông cho rằng việc giáo dục trẻ em để làm quen và tiếp cận với giao thông hiện đã được quan tâm và đưa vào nội dung học của các trường, nhưng vẫn còn nhiều bất cập.
Đặc biệt là với lứa tuổi có những trưởng thành nhất định về thể chất nhưng lại chưa đủ chín chắn về mặt nhận thức.
phóng viên câu chuyện giao thông

xin hỏi có bậc phụ huynh nào nhận ra con em mình trong những hình ảnh mà chúng tôi vừa mang đến hay không
Để khi tham gia giao thông thì các cháu chạy phương tiện xe gắn máy là chạy cùng với các loại mô tô và ô tô. Mà nếu mà.